Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Phó Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền vừa ký ban hành kế hoạch triển khai lắp đặt máy bán hàng tự động.
Tại các địa điểm công cộng trên địa bàn thành phố đến năm 2025.
Thành phố Hà Nội đặt kỳ vọng việc lắp máy bán hàng tự động tại các địa điểm công cộng.
Sẽ từng bước thay đổi hành vi tiêu dùng theo hướng văn minh, dần thay thế hình thức bán hàng rong, bán dạo hè phố.